Trộm cắp 27 chiếc đồng hồ trị giá khoảng 400 triệu đồng.
Đối tượng Lương Văn Thanh trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã bị công an thành phố Lào Cai thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Thanh khai nhận vào ngày 30 tháng 6.
Thanh đã thuê nhà nghỉ ở sau cửa hàng kính mắt đồng hồ Trường Giang.
Sau đó đến 23 giờ đêm ngày 1 tháng 7.
Treo qua mái các ngôi nhà rồi cậy cửa sắt ở tầng năm.
Sau đó đột nhập vào cửa hàng lấy đi 27 chiếc đồng hồ.
Có giá trị từ 4 đến hơn 20 triệu đồng.
Sau khi trộm được, Thanh đã bắt xe đi Hà Nội để bán đồng hồ lấy tiền tiêu xài.
Khi chưa kịp thực hiện hành vi thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt giữ.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định Thanh cũng chính là đối tượng.
Gây ra vụ trộm cắp vào ngày 29 tháng 9 năm 2020.
Tại một cửa hiệu ở huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Lấy đi nhiều trang sức chất liệu bạc và vòng đá phong thủy các loại.
Trị giá tài sản khoảng 35 triệu đồng.